Các mẹ, các cô, ngày mà những người phụ nữ được dành tặng những bó hoa tươi thắm nhất.
Thay mặt cho những người làm chương trình, xin gửi đến các bà, các mẹ, các cô và các chị lời chúc sức khỏe.
Xin chúc một nửa thế giới luôn vui vẻ, hạnh phúc, thành công trong sự nghiệp và cuộc sống.
Chương trình ca nhạc hôm nay là những ca khúc về mẹ, về những người phụ nữ anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Mở đầu chương trình, mời quý vị lắng nghe ca khúc Huyền thoại mẹ, sáng tác nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Qua sự thể hiện của ca sĩ Bích Hồng.